Công an tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị 03 của Bộ Công an về xây dựng toàn diện công an cấp huyện.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới với nhiều nội dung quan trọng và thiết thực.
Qua 10 năm, Công an tỉnh Hòa Bình đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo, triển khai thực hiện đồng bộ các nội dung, bám sát chủ trương chỉ đạo của Bộ Công an.
Tranh thủ sự quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo của chính quyền địa phương về xây dựng toàn diện công an cấp huyện.
Không để bị động bất ngờ, hình thành điểm nóng, đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Tổ chức bộ máy công an cấp huyện từng bước được kiện toàn theo hướng tinh gọn, chuyên sâu, phù hợp với tình hình thực tế.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã tập trung thảo luận làm rõ những tồn tại hạn chế và những bài học kinh nghiệm.
Trong quá trình tổ chức thực hiện chỉ thị số 03 của Bộ Công an, đồng thời thống nhất triển khai nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Nhân dịp này đã có 3 tập thể, 5 cá nhân được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen, Giám đốc Công an tỉnh tặng giấy khen cho 8 tập thể, 16 cá nhân.